Theo thông báo từ Ban Quản lý Lăng, từ ngày 16 tháng 8 tới đây, Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh sẽ mở cửa trở lại.
Trước đó, Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh tạm ngừng hoạt động 2 tháng để bảo dưỡng, tu bổ định kỳ lăng.
Đến nay, công tác bảo dưỡng lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh, đài tưởng niệm canh hùng liệt sĩ đã hoàn thành.
Lễ viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, lễ tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ sẽ được tiếp tục tổ chức từ ngày 16 tháng.